Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 như hiện nay, trên các tuyến sông vào địa phận của tỉnh Bạc Liêu, công an và các lực lượng chức năng đang ngày đêm triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Một trong số đó là test nhanh COVID-19 đối với tất cả các thuyền viên trên các phương tiện thủy trước khi vào địa bàn.
Để đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là trong giai đoạn phức tạp như hiện nay.
Ngoài việc xuống từng phương tiện để test nhanh COVID-19 đối với các thuyền viên, lực lượng chức năng tại trạm đường thủy Ninh Quới, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nhắc nhở thuyền viên, người trên các phương tiện thủy cần chấp hành nghiêm túc các quy định của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hướng dẫn giải thích cho các thủ tục khai báo y tế, thủ tục test nhanh COVID-19 cho người dân.
Đối với các phương tiện có điểm đến không phải địa phận tỉnh Bạc Liêu thì cho ký cam kết không dừng tiếp xúc với người dân trên địa bàn tỉnh.
Các phương tiện đi từ vùng dịch về cũng được lực lượng chức năng kiểm tra, hướng dẫn thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.